Thưa quý vị, theo thông tin từ Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết.
Trưa ngày hôm nay thì Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc Covid 19 cộng đồng.
Cộng dồn trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Hà Nội ghi nhận 3.973 ca dương tính, trong đó thì ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.601 ca.
Và đối tượng đã được cách ly là 2.372 ca.
Về công tác tiêm chủng, thành phố đã tiêm 60.542 mũi vaccine phòng covid 19.
Trong đó thì có 14.688 mũi 1 và 45.
Từ 0 giờ sáng ngày mai mùng 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tương ứng với cấp độ được đánh giá.
Những ngày qua thì tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhiều tín hiệu.
Rất tích cực khi số ca mắc và tử vong đang giảm dần.
Sau ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không cấp giấy đi đường nữa.
Mà ứng dụng công nghệ thông tin vào kiểm soát để giảm phiền hà cho người dân.
Nhưng phải đảm bảo an toàn.
Thông tin được Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình đưa ra.
Trong cuộc họp báo công bố về chỉ thị mới về công tác phòng chống dịch covid 19.
Trên địa bàn thành phố diễn ra vào sáng ngày 30 tháng 9.
Với phương châm an toàn tới đâu, mở cửa tới đó.
Từ ngày 1 tháng 10, thành.
Phố Hồ Chí Minh sẽ cho phép hoạt động đối với 8 nhóm.
Gồm cơ quan hành chính nhà nước, cơ quan lãnh sự, tổ chức quốc tế.
Các cơ sở khám chữa bệnh, hoạt động sản xuất thương mại kinh doanh dịch vụ.
Hoạt động văn hóa nghệ thuật thể dục thể thao, hoạt động giáo dục đào tạo.
Hoạt động tôn giáo tín ngưỡng và hoạt động hội họp ngoài trời hoặc trong nhà.
Với từng nhóm hoạt động sẽ cụ thể các quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt, đối tượng tham gia đều phải là người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc là F đã khỏi bệnh.
Việc nới lỏng giãn cách sẽ thực hiện trên nguyên tắc từng bước.
Thận trọng, chặt chẽ và chắc chắn.
Từ ngày 1 tháng 10, công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục tăng cường kiểm soát.
Với ba mục tiêu chính gồm kéo giảm số f chuyển nặng phải nhập viện.
Và số tử vong đến mức thấp nhất, ưu tiên bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Và trên hết trước hết, củng cố và phục hồi hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Vạn Ninh của tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức xét xử.
Và tuyên phạt 1 năm tù giam đối với Hà Mai Văn, 21 tuổi.
Trú tại xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh về tội chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín tại địa phương.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 30 tháng 8, lực lượng trực tại chốt kiểm soát dịch.
Thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra nhưng Văn không chấp hành.
Văn đã chửi bới lực lượng trực chốt và dùng tay giật khẩu trang của cán bộ công an ném xuống đất.
Thấy đối tượng có hành vi chống đối, cán bộ công an áp sát để giữ tay Văn.
Thì đối tượng dùng tay đánh nhiều cát vào mặt và đầu cán bộ công an.
Các cán bộ trực tại chốt đã kịp thời khống chế Văn đưa về công an xã để làm việc.
Trước tòa thì bị cáo Văn đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hà Mai Văn một năm tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm nữ sinh hỗn chiến.
Tại khu vực thuộc phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Hai nhóm tham gia hỗn chiến gồm gần 30 nữ sinh.
Đội cảnh sát hình sự đã kịp thời ngăn chặn và đưa về trụ sở để làm việc 18 trường hợp.
Trong đó thì các nữ sinh này chủ yếu còn đang học lớp 10 và lớp 12.
Tại một số trường trên địa bàn huyện Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi.
Nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn trên Facebook giữa hai nữ sinh đang học trên địa bàn huyện Tư Nghĩa.
Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày.
tại địa bàn tp đà nẵng
Tại địa bàn thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, khi bốn người đang trú mưa thì bị ta luy đổ sập.
Làm hai người chết và hai người khác bị thương phải đi nhập viện.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, một nhóm 4 người đang đi xem đất.
Tại khu vực Hố Hồng, phường 7, thành phố Đà Lạt thì gặp trời mưa.
Cả nhóm nép vào tròi tôn gần đó để trú mưa thì bất ngờ ta luy trên cao đổ ập xuống.
Vùi lấp cả bốn người bên trong.
Vụ tai nạn làm Nguyễn Thị Trang Đài, 30 tuổi, thường trú tại Crong Năng.
Đắk Lắc, tạm trú tại phường 9 thành phố Đà Lạt và Trần Thị Bích Huyền, 18 tuổi.
Ngụ tại Thái Phiên, phường 12, thành phố Đà Lạt tử vong tại chỗ.
Hai nạn nhân còn lại gồm anh Khổng Minh Phước, 31 tuổi, thường trú tại Krông Năng, Đắk Lắk.
Tạm trú tại phường 9 thành phố Đà Lạt và Nguyễn Văn Cang, 22 tuổi, thường trú tại Crong Năng, Đắk Lắc.
Bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường khẩn trương đưa các nạn nhân ra.
Khỏi vị trí sạt lở, chuyển hai người bị thương đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Ngay giữa buổi trưa, đối tượng Nguyễn Hoàng Hà, sinh năm 1979, trú tại phường Mai Dịch.
Quận Cầu Giấy đã dùng kìm cộng lực cắt khóa một nhà dân đột nhập vào nhà.
Lấy đi số tài sản lớn.
Vụ trộm táo tợn đã nhanh chóng được công an quận Cầu Giấy điều tra.
Bắt giữ thủ phạm và thu hồi tăng vật trộm cắp.
Tại cơ quan công an.
Nguyễn Hoàng Hà khai nhận buổi trưa ngày 22 tháng 9.
Hà đi xe máy mang theo kìm cộng lực với mục đích cắt khóa trộm cắp nhà nào có sơ hở.
Khi đến phố Hoàng Quốc Việt vào thời điểm này, lợi dụng trời mưa ít người qua lại.
Hà phát hiện căn nhà 3C ngõ 24 Hoàng Quốc Việt chỉ khóa cửa sắt bên ngoài.
Cửa gỗ bên trong không khóa.
Hà đã dùng kìm cộng lực cắt khóa đột nhập vào nhà.
Lục lọi lấy đi 125 triệu đồng, 1.400 đô la Mỹ và một số nhẫn vòng vàng.
Chỉ sau 3 giờ đồng hồ nhận được tin báo của bị hại.
Công an quận Cầu Giấy đã tiến hành điều tra truy xét nóng.
Bắt giữ đối tượng và thu hồi toàn bộ tăng vật của vụ án.
Hoang mang, lo lắng là tâm lý của rất nhiều người dân trên địa bàn quận Liên Chiểu và thành phố Đà Nẵng.
Khi liên tiếp bị trộm đột nhập vào các khu nhà trọ lấy đi nhiều tài sản giá trị.
Sau gần một tuần tích cực vào cuộc và điều tra xác lập chuyên án đấu tranh.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện.
Và bắt quả tang một đối tượng ngoại tỉnh là thủ phạm chuyên thực hiện các vụ trộm cắp nói trên.
Anh Đoàn Thanh Tâm ở trọ tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Vừa bị mất trộm một chiếc máy tính xách tay, một công cụ quý giá dùng cho công việc của một lập trình viên.
Tiếc cho tài sản bị mất thì ít, mà tiếc cho những tư liệu công việc trong máy tính xách tay thì nhiều.
Sự việc xảy ra khiến anh Tâm cứ thấp thỏm không yên.
Khi em đi ngủ thì cửa em đóng rồi.
Nhưng mà khi em dậy thì thấy cái cửa này nó mở ra.
Hai cánh cửa mở toang ra, rồi thấy người ta nhao nhao ở ngoài á là có trộm.
Thì em cũng đi ra xem thấy cửa mở ra như này.
Thì em đi ra em xem, em khép lại, thì em nhìn vào cái bàn á thì thấy laptop mất rồi.
Không chỉ có anh Tâm mà gần như tại khu nhà trọ nào trên địa bàn cũng xảy ra tình trạng mất trộm tương tự.
Trước sự phức tạp của tình hình, công an quận Liên Chiểu đã xác lập chuyên án.
Tổ chức theo dõi mật phục tại các địa điểm nghi vấn.
Khó khăn lớn nhất là các vụ án xảy ra trong thời điểm dịch bệnh phức tạp.
Việc tiếp cận của công an quận để phát hiện hành tung của đối tượng rất khó khăn.
Sau một tuần tích cực điều tra, vào dạng sáng ngày 27 tháng 9.
Khi vừa thực hiện xong hành vi đột nhập vào một khu trọ, thủ phạm đã bị khống chế bắt giữ.
Thủ đoạn của đối tượng là nó đến các cái đi bộ, đến các cái khu trọ để phát hiện có sơ hở.
Thì tiến hành trộm cắp tài sản của người thuê trọ.
Lựa chọn cái thời điểm thích hợp thì đã tiến hành mật phục và tổ chức bắt quả tang.
Ngay khi đối tượng thực hiện hành vi phạm tội trộm cắp.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Thanh Toàn, quê tỉnh Trà Vinh.
Qua điều tra, Toàn từng ở thành phố Đà Nẵng từ năm 2011 nên biết rất rõ đường đi lối lại.
Toàn rất tinh vi, thường xuyên thay đổi nơi ở và chỉ ra khỏi nhà vào lúc rạng sáng khi người dân đã ngủ say.
Đến thời điểm bị bắt, Toàn đã thực hiện được 15 vụ.
Trộm cắp tài sản, phần lớn là điện thoại di động, máy tính xách tay, tổng giá trị ước tính trên 150 triệu đồng. Cửa chính của một phòng á, và nhấc cái chốt ra, vì ở trong nó không khóa cổng, nó không bóp khóa thì sẽ rất là dễ vô trong và tôi thực hiện hành vi trộm cắp. Khi mà có cái vụ việc xảy ra bằng các cái thông tin khác nhau thì mong là người dân.
Phải phản ánh lên để cho lực lượng chức năng nắm bắt và tổ chức các biện pháp điều tra kịp thời. Việc nhanh chóng tìm ra đối tượng chuyên trộm cắp tài sản ở các khu trọ trên địa bàn đã giúp người dân thành phố an tâm hơn.
Đây tiếp tục là bài học cảnh giác cho mọi người trong việc tự phòng, tự bảo quản tài sản của bản thân và gia đình.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh còn nhiều khó khăn.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là anh em ruột trong một gia đình.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Bùi Thanh Bình, sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bạch Khắc Tinh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Viên, xã Cao Dương, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Có sẹo thẳng 0,6 cm, cách 2 cm, ngay mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.